Sáng nay ngày 20 tháng 2 tại trụ sở báo Nhân dân, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam và báo Nhân dân.
Đồng tổ chức hội nghị giao ban báo chí Giáp Thìn năm 2024. Đây là sự kiện truyền thống đầu năm mới của những người làm báo trong cả nước.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng đại diện lãnh đạo nhiều bộ ban ngành.
Lãnh đạo cơ quan báo chí và nhiều nhà báo lão thành.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá cao nỗ lực, sự chân thành chia sẻ giữa các cơ quan báo chí để cùng nhau vượt qua khó khăn thời gian qua.
Và mong thời gian tới các cơ quan báo chí tiếp tục giữ mối quan hệ bền chặt để cùng nhau phát triển.
Năm 2024 có rất nhiều khó khăn, nhiệm vụ của các cơ quan báo chí nặng nề hơn, trong khi ngân sách nhà nước cho báo chí chưa bao giờ đủ.
Tỷ lệ quảng cáo giảm mạnh, sự phát triển mạnh của khoa học công nghệ.
Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan báo chí đối mặt trực tiếp với khó khăn.
Phải có cách làm mới, suy nghĩ mới hấp dẫn hơn, đào tạo thực chất và quản lý nhân lực tốt hơn trong bối cảnh khó khăn hiện nay.
Thay mặt Ban Bí thư Trung ương Đảng và các cơ quan chủ trì.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã gửi lời chúc mừng năm mới đến các cơ quan báo chí.
Các nhà báo lão thành cũng như ghi nhận kết quả của các cơ quan báo chí.
Nhân tố quan trọng trong việc triển khai thực hiện các quyết sách của Đảng, Nhà nước.
Năm 2024 là năm quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội 13 và năm có nhiều sự kiện quan trọng của đất nước.
Với những người làm báo cách mạng cũng hướng đến kỷ niệm 100 năm ngày báo chí cách mạng.
Do đó, báo chí cần tập trung tuyên truyền sáng tạo các nghị quyết và bám sát hơi thở cuộc sống.
Lan tỏa các giá trị nhân ái của cuộc sống.
Báo chí cần phải vượt qua khó khăn, tiếp tục là phản ánh, phản biện đúng, trúng.
Đẩy mạnh phê phán đấu tranh tiếp tục là công cụ truyền thông hiệu quả của Đảng và Nhà nước ta.
Ngày 19 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Ninh Bình.
Đoàn công tác của Bộ Công an đã trao đổi, thảo luận làm rõ về tình hình công tác xây dựng Đảng của Ninh Bình.
Những mô hình điển hình, điểm sáng của tỉnh trong công tác bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
An ninh tôn giáo, xây dựng doanh trại cảnh sát cơ động kỵ binh.
Vấn đề di rời trại giam Ninh Khánh ra khỏi vùng lõi di sản Tràng An.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Ninh Bình tiếp tục bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Chính phủ, Quốc hội, nhất là triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 30 của Bộ Chính trị.
Về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Bên cạnh đó, tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục đẩy mạnh phát triển công nghiệp, công nghiệp điện tử, công nghiệp sạch.
Đa dạng các loại hình dịch vụ du lịch, tiếp tục coi trọng phát triển nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Phát huy, khai thông nguồn lực, huy động sức dân cùng chung sức phấn đấu, hướng tới xây dựng đô thị di sản thiên niên kỷ.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, chuyển đổi số, tăng cường các biện pháp đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh mạng, an ninh kinh tế, nâng cao chất lượng đội ngũ, quan tâm đầu tư trụ sở làm việc.
Bố trí phương tiện làm việc cho lực lượng công an xã, thị trấn.
Thực hiện có hiệu quả các mặt công tác đấu tranh với tội phạm hình sự.
Thưa quý vị, chiều ngày 19 tháng 2 tại thao trường huấn luyện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Bộ Tư lệnh Quân khu 3 phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức lễ phát động Tết trồng cây.
Vì một Việt Nam xanh Xuân Giáp Thìn 2024, tham dự của các bộ ngành trung ương và địa phương.
Gắn với thực hiện đề án trồng 1 tỷ cây xanh.
giai đoạn hành mười một hành mười năm tỉnh hòa bình
Tỉnh Hòa Bình. Hưởng ứng phong trào Tết trồng cây từ năm 2021 đến năm
Hai mươi ba, các cơ quan đơn vị trong quân khu 3 đã trồng được trên 700.000 cây các loại, đạt 104% kế hoạch đề ra.
Để hoàn thành mục tiêu năm 2024, trồng được 198 cây các loại và 30 hectare rừng.
Các cơ quan đơn vị tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến chỉ đạo của Trung ương.
Của Bộ Quốc phòng nhằm nâng cao.
Nhận thức vai trò to lớn của việc trồng cây, trồng rừng, góp phần giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Việc trồng cây phải thiết thực, hiệu quả, tránh hình thức.
Ngay sau lễ phát động, nhân dân các dân tộc trên địa bàn thành phố Hòa Bình đã ra quân hưởng ứng Tết trồng cây.
Và đã trồng được trên 11 cây các loại tại thao trường Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Ngày 19 tháng 2 tại Phnom Penh, công ty Viettel Cambodia Metfone trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 15 năm Metfone.
Đến dự sự kiện có Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Campuchia Tia Seiha.
Sau 15 năm hoạt động, đến nay Medphone đã hoàn thành sứ mệnh đưa viễn thông, công nghệ thông tin đến với 96% dân số đất nước Chùa Tháp.
Đưa hạ tầng cáp quang đến 100% tỉnh thành phố, giúp Campuchia có vùng phủ sóng 4G thuộc loại tốt trong khu vực.
Tiên phong chuyển đổi số cho chính phủ nước bạn.
Hiện Medphone đã ký kết hợp tác với hầu hết các bộ về chuyển đổi số.
Trong đó có các dự án đặc biệt quan trọng với Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục. Phó Thủ tướng Tia Seiha khẳng định Metfone đã hoàn thành mục tiêu xây dựng dịch vụ viễn thông.
Mang lại niềm tự hào dân tộc và góp phần nâng cao vị thế của Campuchia trong khu vực và trên thế giới.
Trong lĩnh vực viễn thông và công nghệ thông tin, góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế xã hội tại Campuchia.
Theo số liệu, lũy kế tính đến năm 2023, Metfone đã nộp ngân sách chính phủ Hoàng gia Campuchia hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
đơn vị cũng đóng góp hơn một trăm hai mươi triệu usd cho các hoạt động xã hội trên địa bàn